Thưa quý vị, trong những năm gần đây, chuyên ngành phẫu thuật gan mật tụy đã có nhiều phát triển vượt bậc.
Đặc biệt là trong lĩnh vực ghép tạng nói chung và ghép gan nói riêng, đem lại hy vọng cho những bệnh nhân ung thư gan và bệnh lý gan mãn tính giai đoạn cuối.
Để bắt kịp với bước tiến của y học thế giới thì việc thường xuyên cập nhật những kiến thức mới là hết sức cần thiết.
Đây cũng là nội dung chính được đề cập trong hội nghị cập nhật tiến bộ kỹ thuật trong phẫu thuật gan mật tụy được Bệnh viện Bạch Mai tổ chức vào sáng nay.
Hội nghị cập nhật tiến bộ kỹ thuật trong phẫu thuật hàn tụy mật có sự tham gia của các chuyên gia đầu ngành của Hàn Quốc và Việt Nam.
Như Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện 108, Bệnh viện Việt Đức.
Hiện nay nguồn tạng hiến vẫn đang thiếu so với nhu cầu ghép tạng của người bệnh.
Chính vì vậy, việc triển khai hợp tác chuyển giao kỹ thuật cao từ các quốc gia có nền y tế phát triển vượt bậc sẽ giúp nâng cao tỷ lệ thành công trong ghép tạng của nước ta.
Tại hội nghị, các bài báo cáo đã phân tích tỉ mỉ về các vấn đề trong tất cả các khâu phẫu thuật.
Như tổ chức ghép gan từ người cho sống, hồi sức bệnh nhân trước ghép, gây mê hồi sức trong mổ.
Qua đó thấy được những ưu điểm và các tồn tại cần khắc phục trong kỹ thuật để đạt được hiệu quả mong muốn.
Tận dụng được triệt để nguồn tạng hiến của Bệnh viện Bạch Mai.
Việc áp dụng những kỹ thuật tiên tiến tầm thế giới trong phẫu thuật gan mật tụy nói chung và ghép gan nói riêng.
Sẽ mở ra cơ hội sống cho nhiều bệnh nhân, đặc biệt là các bệnh nhân ung thư gan, suy gan cấp, xơ gan giai đoạn cuối.
Thưa quý vị, Diễn đàn Hiệu trưởng Đại học Việt Nam Liên bang Nga lần thứ hai đã diễn ra tại Moscow, Liên bang Nga.
Với sự tham dự của đại diện ngành giáo dục Việt Nam, Liên bang Nga và khoảng 40 trường đại học Liên bang Nga và 21 trường đại học Việt Nam.
Hiện nay giữa các trường đại học Việt Nam và Liên bang Nga có hơn 100 thỏa thuận hợp tác.
Qua đó, các cơ sở giáo dục đại học hai nước đã triển khai nhiều hoạt động hợp tác nghiên cứu.
Trao đổi học thuật, phối hợp tổ chức các hội nghị, hội thảo, trao đổi sinh viên, giảng viên.
Các ngành có nhiều hợp tác đều là những ngành thế mạnh của Liên bang Nga mà Việt Nam quan tâm.
Tại diễn đàn, các đại biểu đã thảo luận về quan hệ hợp tác song phương trong lĩnh vực khoa học và giáo dục.
Trao đổi những kinh nghiệm và thực tiễn nổi bật, đồng thời ký kết các văn bản nhằm làm sâu sắc hơn hợp tác nhân văn.
Giữa các trường đại học của Việt Nam và Nga trong lĩnh vực giáo dục, khoa học và công nghệ.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đắk Lắk.
Do ảnh hưởng của tình hình hạn hán kéo dài, đến nay đã có hơn 2.000 hectare cây trồng trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk bị ảnh hưởng.
Trong đó có nhiều diện tích cây công nghiệp có giá trị kinh tế cao bị thiệt hại nặng nề do khô hạn.
Canh tác gần 1 hectare cây công nghiệp có giá trị kinh tế cao là cà phê, hồ tiêu, sầu riêng ngay gần hồ chứa nước Ea Blang.
Nhưng gia đình ông Nguyễn Hồng Hướng phải vét từng vũng nước dưới đáy hồ để tưới chống hạn cho cây trồng.
Nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, trên địa bàn thành phố vẫn còn một số đơn vị, doanh nghiệp, công trình xây dựng còn chưa quan tâm nhiều đến công tác an toàn vệ sinh lao động, tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn lao động. Năm
Năm 2023, trên địa bàn thành phố vẫn còn xảy ra 296 vụ tai nạn lao động, làm 300 người lao động bị nạn.
Tháng an toàn vệ sinh lao động năm 2024 là dịp để nâng cao nhận thức và sự tuân thủ pháp luật về an toàn vệ sinh lao động của chủ sử dụng lao động và người lao động.
Đẩy mạnh thực hiện các biện pháp cải thiện điều kiện làm việc.
Giảm ô nhiễm môi trường lao động, hạn chế tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp, chăm sóc sức khỏe người lao động.